Ban thi đua khen thưởng tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã khen thưởng cho bà Lê Thị Hậu.
Vì có thành tích xuất sắc trong nghĩa vụ bảo vệ tài sản của nhân dân.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ban thi đua khen thưởng tỉnh Đồng Nai đã trao tặng bằng khen đột xuất.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh kèm theo số tiền gần 7 triệu đồng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Thanh Bình cũng đã tặng giấy khen, tiền thưởng hơn 3 triệu đồng cho chị Lê Thị Hậu.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 4, trong lúc bán vé số gần khu vực ga Biên Hòa.
Chị Hậu đã nhặt được chiếc ví, bên trong có hơn 5 triệu đồng, một miếng vàng SJC.
Một số ngoại tệ cùng nhiều giấy tờ tùy thân nên đã liên hệ công an phường Thanh Bình để trả lại cho người đánh mất.
Được biết, chị Hậu có hoàn cảnh khó khăn, từ Nghệ An vào thành phố Biên Hòa thuê nhà trọ ở.
Đi bán vé số mưu sinh qua ngày.